Dùng xe đăng ký luồng xanh để lén lút chở người về quê từ vùng dịch.
Khi bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ thì tài xế liền đưa hối lộ 3 triệu đồng để xin được bỏ qua.
Nhưng đối tượng đã bị cơ quan chức năng nhắc nhở, đồng thời bị xử lý về hành vi trên.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày hôm qua, ngày 19 tháng 9, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch liên ngành số 5 tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện tài xế Lưu Văn Trọng chú tỉnh Bình Dương điều khiển xe ô tô tải.
Có đăng ký luồng xanh chở thuê chị Đặng Thị Hiền nên chốt kiểm soát đã lập biên bản giao công an huyện Tân Hiệp xử lý.
Tài xế Trọng thừa nhận chở chị Hiền từ thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương về quê tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Tránh dịch covid mười chín với số tiền là 4 triệu đồng.
Trong quá trình làm việc, Trọng đưa hối lộ số tiền 3 triệu đồng để mong bỏ qua lỗi vi phạm nhưng đã bị tổ công tác nhắc nhở.
Xét thấy việc chở thuê người trái phép về từ vùng dịch có nguy cơ làm lây lan dịch bệnh cho cộng đồng.
Công an huyện Tân Hiệp ra quyết định xử phạt hành chính tài xế Trọng 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đồng thời phối hợp với trung tâm y tế huyện đưa chị Hiền đi cách ly y tế tập trung mười bốn.